Khi niềm tin, sự đồng thuận của nhân dân đối với chính quyền địa phương được duy trì phát huy.
Thì việc thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước sẽ đúng đắn và thuận lợi.
Và đây cũng chính là bài học kinh nghiệm trong công tác xây dựng hệ thống chính trị cơ sở vùng nông thôn.
Và thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Bắt đầu từ tháng 2 năm 2020, ông Lê Đình Lưỡng được bà con nhân dân và chi bộ thôn Hoành tín nhiệm.
Bầu làm bí thư tri bộ, trưởng thôn Hoành.
Nhận rõ trách nhiệm cũng như sự tin tưởng của bà con.
Điều mà ông Lê Đình Lưỡng trăn trở nhất là làm thế nào để vận động nhân dân.
Tạo sự đồng thuận trong việc thực hiện các chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Và để cuộc sống của người dân thôn Hoành đổi thay ngày càng đi lên.
Trên cái trách nhiệm là bí thư chi bộ, trưởng thôn.
Tôi cũng luôn phải suy nghĩ là đây là cái niềm tin.
Tấm lòng gửi gắm của người dân với bản thân mình.
Trong cái việc tổ chức thực hiện và vận động nhân dân.
Thực hiện đường lối chính sách của Đảng.
Các quy định và nhiệm vụ của địa phương.
Đặc biệt là lo cho an sinh xã hội, đời sống nhân dân.
Sau nhiều năm chờ đợi, mới đây 55 hộ dân tại cụm dân cư số 8 thôn Hoành.
Đã thống nhất việc chia và nhận đất canh tác.
Đây không chỉ là niềm vui của bà con trong thôn.
Mà đối với chi ủy thôn Hoành.
đây là thành công lớn trong việc vận động quần chúng nhân dân
tin tưởng vào việc thực hiện các chính sách
đảm bảo quyền lợi cho bà con từ chính quyền địa phương

đồng tâm đến bây giờ thì nói chung là trở lại nó bản định bình thường

thì dân đến bây giờ chia được đất

thoải mái mà không có gì cả
Có những cái phát sinh tại cơ sở trên địa bàn về tình hình an ninh chính trị, trật tự an.
Toàn xã hội thì được các đồng chí công an chính quy cũng đã thực.

do vậy mà chúng tôi phải xây dựng các nhân tố tích cực
Từ sớm những mâu thuẫn, bức xúc trong nhân dân. Không.
Để các đối tượng.
Có điều kiện lợi dụng, kích động, chống phá. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bị can đối với.
phát huy tạo ra sự an tỏa

Về quản lý đất đai, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại.
Thị xã Đông Hòa. Trong thời gian giữ chức Chủ tịch UBND huyện Đông Hòa, ông Hòa.
cho nên là đại hội tri bộ
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 8 bị can. Theo điều tra ban đầu, trong 2 năm 2018 và 2019, các đối tượng này đã cấu kết, thống nhất hợp.
từ ngày mười ba tháng ba đến ngày hai mươi năm tháng ba
bảy tri bộ tại xã đồng tâm
Đồng chủ trì phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh và các cơ quan chức năng khác đã triệt phá thành công đường.
Dây tổ chức môi giới cho người khác trốn.

Đội biên phòng và công an tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt quả tang 16 người gồm 5 nữ.
để đảm nhiệm vị trí lãnh đạo đứng đầu

Là người tổ chức dẫn đường trốn sang Trung Quốc.
Do đối tượng Trần Văn A.
Quê ở tỉnh Thanh Hóa tổ chức dẫn đường trốn sang Trung Quốc trái phép và 6 người còn lại.
tám chỉ tiêu và sáu nhiệm vụ trọng tâm
Đã tiến hành bắt giữ thêm hai đối tượng chính gồm Nguyễn Thị Hường, sinh năm 1988 ở xã Kỳ Phú, huyện Kỳ.
hệ thống chính trị cơ sở trong sạch
vững mạnh kịp thời ngăn chặn
và xử lý nghiêm những đảng viên vi phạm
Một doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Dương có in hình bản đồ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa.
Việt Nam nhưng không thể hiện hai quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa. Vào cuộc xác minh, lực lượng chức năng xác định công ty trách.